Mở đầu chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay là những thông tin về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Vào hồi 14 h 30 phút ngày 26 tháng 9 tại tiểu khu cơ quan thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, Công an tỉnh Sơn La.
Đã bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tang vật là 8.000 viên ma túy tổng hợp đã bị thu giữ.
Hai đối tượng bị bắt là Lù A Vàng và Lù A Súa cùng trú tại bản Suối Pưng, xã Triềng Sại, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Viên ma túy được chia nhỏ trong 40 túi ni lông màu xanh được hai đối tượng mang theo người.
Ngoài số tang vật trên, lực lượng công an còn thu giữ hai xe máy, hai điện thoại di động và một số giấy tờ liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng Hờ A Páo trú tại tiểu khu Park Hen.
Thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới với giá 200 triệu đồng.
Trên đường mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Còn tại Hà Tĩnh, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Vận chuyển trái phép 567 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Qua điều tra xác minh, khoảng 10 giờ ngày 21 tháng 9 tại nhà nghỉ 68 xóm Tân Phú, xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với bộ đội biên phòng tỉnh.
Hải quan tỉnh và công an huyện Hương Sơn đã bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Hào.
Và Đậu Công Bình đều trú ở Diễn Thành, Diễn Châu, Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ 567 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng khoảng 54,9 gram.
Hai điện thoại di động, 4,3 triệu đồng và một số vật dụng tài sản khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Chắc là quý vị khán giả cũng như là anh Khương không.
Gì với quả bóng bay đúng không ạ? Vâng, đây là một đồ chơi mà trẻ em rất thích chị Thúy ạ.
Vâng, và hiện nay.
Thì quả bóng bay đã bị biến tướng trở thành thú vui của giới trẻ thành thị có với tên gọi là bóng cười.
Đây là cũng rất nhiều lần mà tôi đã nghe tới từ bóng cười nhưng mà chưa hiểu rõ ngọn ngành của cái bóng cười như thế nào.
Chị có thể giải thích cho tôi cũng như quý vị khán giả.
Và bây giờ xin mời quý vị khán giả cũng như là anh Cương tìm hiểu xem là quả bóng cười là gì.
Và bóng cười có tác động như thế nào đối với người dùng qua phóng sự sau đây.
Những tràng cười vô thức. Người sử dụng bóng cười sẽ sống trong cảm giác đê mê, lâng lâng sau mỗi lần hít.
Với giá từ 30 đến 50 nghìn đồng, bóng cười hiện nay được bán công khai tại các quán bar hay quán cà phê.
Nhiều bạn trẻ cho rằng hít bóng cười là thể hiện đẳng cấp của một dân chơi và nó không gây độc hại.
Bạn bè em cũng dùng nhiều, em vui rồi em dùng thôi. Khá là dùng khi mình dùng khá là có chất và khá là hay, nó cũng hết nhanh, trong vòng 1-2 phút là hết. Em nghĩ là không không không có sợ bị hệ lụy gì.
Người bán thì khẳng định đó là thứ chơi an toàn.
Còn giới trẻ thì chỉ quan tâm đi tìm sự phấn khích, tiếng cười và ảo giác.
Họ không biết thứ mang lại cho họ cảm giác sảng khoái tức thời đó là hợp chất hóa học N2O hay còn gọi là khí cười.
Một loại khí mà theo nhiều chuyên gia, nếu sử dụng thường xuyên có thể gây hại đến sức khỏe, thậm chí là cả tính mạng.
Đặc điểm của những chất này nó là gây.
Ra ảo giác, gây ra hoang tưởng, hay mình gọi là gây ra tình trạng loạn thần cấp tính do sử dụng.
Chúng ta thấy nó gây loạn thần và đặc biệt ở những người mà nhân cách chưa trưởng thành như trẻ em, thanh thiếu niên thì nó ảnh hưởng tác động rất lớn và nó để lại hậu quả rất lớn.
Kể cả sau khi mình ngừng sử dụng nó một thời gian rồi thì có thể có giai đoạn nó cũng bị bùng phát trở lại.
Người ta gọi là flashback, là những cái cơn phản hồi loạn thần nó vẫn.
Có thể xuất hiện, thậm chí có những người mà ví dụ như những người mà có tiềm ẩn yếu tố nguy cơ loạn thần như bệnh tâm thần phân liệt chẳng hạn, thì cái đó.
Càng làm cho bệnh nó dễ phát triển hơn.
Khi đưa vào cơ thể thì nó tác động lên hệ thống thần kinh trung ương, tạo ra cái sự ảo giác, ảo tưởng trong cái trí não của cái người sử dụng đó.
Và khi cái người sử dụng bị ảo giác thì người ta không điều khiển được cái hành vi của mình và dẫn đến việc người sử dụng có thể có những cái hành vi gây nguy hiểm cho xã hội hoặc là gây nguy hiểm cho chính cái bản thân cái người sử dụng.
Với giá thành khá rẻ lại được bày bán.
Công khai như hiện nay, nên bóng cười đang trở thành một trào lưu nguy hại trong giới trẻ.
Dẫu biết rằng một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ, nhưng mua tiếng cười bằng chính tính mạng của mình thì có lẽ các bạn trẻ nên suy nghĩ lại.
Vào chiều qua ngày 27 tháng 9, cơ quan điều tra công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Lê Hà, sinh năm 1994, thường trú tại thôn RT2.
Xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà về tội trộm tài sản.
Tại cơ quan công an, Hà khai nhận vào ngày 27 tháng 7, y đột nhập vào nhà chị Lê Thị Hương ở cùng thôn đục két sắt lấy trộm vàng và nữ trang khác với tổng trị giá gần 250 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Hà khai nhận do biết bà Hương có nhiều tài sản để trong két sắt nên lợi dụng chủ nhà đi vắng để trộm.
Theo lời khai của bị can, công an huyện Lâm Hà đã thu hồi được một số nữ trang, búa và cây sắt để gây án.
Vào những ngày qua thì dư luận cả nước xôn xao về vụ án xảy ra tại thành phố Uông Bí của tỉnh Quảng Ninh.
Thủ đoạn của hung thủ rất tàn ác và tinh vi khiến 4 người thiệt mạng.
Được sự chỉ đạo kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an và tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Sau hơn 60 giờ huy động tổng lực điều tra, lúc 21 h ngày 26 tháng 9, lực lượng công an đã bắt Doãn Trung Dũng.
Sinh năm 1971, trú tại phường Trương Vương, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, thủ phạm gây ra vụ trọng án này.
Ngay khi hung thủ của vụ án bị bắt giữ, đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương thưởng nóng lực lượng tham gia phá án.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thư khen ngợi gửi tới Bộ Công an.
Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân và Công an tỉnh Quảng Ninh.
Vụ án nhanh chóng được điều tra làm rõ đã củng cố niềm tin của quần chúng nhân dân.
Xảy ra vào buổi tối, hiện trường cho thấy hung thủ có thủ đoạn tinh vi.
Vì vậy, cơ quan điều tra xác định đây là một vụ án khá phức tạp.
Ngay trong buổi trưa ngày 24 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương.
Thiếu tướng Hồ Sĩ Tiến, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự cùng với lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh.
Hải Phòng đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và các biện pháp điều tra xác minh.
Đến tối ngày 25 tháng 9 đã xác định đối tượng nghi vấn.
Đồng thời ra quyết định truy nã đặc biệt để truy bắt đối tượng.
Và chỉ một ngày sau đó, các lực lượng điều tra đã bắt giữ tuyệt đối an toàn kẻ thù ác.
Khi hắn đang trên đường lẩn trốn. Rất lo lắng cái chuyện bắt giữ. Trong mấy ngày qua, lực lượng công an của
Bộ, của tỉnh Quảng Ninh, của thành phố Hải Phòng và các cái đơn vị lân cận, các cái đơn vị nghiệp vụ, chúng ta cũng đã nêu cao cái tinh thần trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân, có nhiều cái cố gắng. Và đến bây giờ thì vấn đề vụ án cũng đã cơ bản được khép lại. Bước đầu tại cơ quan công an, Doãn Trung Dũng khai nhận.
Vào buổi tối ngày 23 tháng 9, Dũng đến nhà nạn nhân chơi và xin ngủ lại.
Tối khuya trong lúc bà Nguyễn Thị Hát sinh năm 1955 và bốn cháu nhỏ đi ngủ.
Dũng đã lấy ma túy đá ra sử dụng.
Trong cơn phê ma túy, hắn đã dùng dao sát hại các nạn nhân.
Khi lục soát đồ đạc trong nhà nhưng không tìm được gì.
Nên hắn đã tìm và lấy đôi hoa tai cùng chiếc nhẫn vàng của bà rồi tẩu thoát.
Doãn Trung Dũng quê ở Hải Phòng, là cháu gọi bà Hát bằng dì bên vợ.
Từng có hai tiền án, nghiện ma túy lâu năm, ham cờ bạc. Cái cách.
Hung thủ quá là tàn ác, nhưng trong khi đó thì lực lượng chức năng, các lực lượng công an chức năng thì kịp thời nhanh chóng phá án trong một thời gian ngắn, giúp người dân chúng tôi an tâm sinh sống và làm việc. Thấy cơ quan chức năng vào cuộc rất là nhanh nhạy. Như các vụ án khác thì chúng tôi đi theo dõi là cũng mất khá nhiều thời gian.
Nhưng vụ án này là có trong có 3 ngày đã bắt được thủ phạm thì chúng tôi là người dân.
Chúng tôi rất là vui mừng, rất là cảm kích, cảm ơn các anh công an.
Vụ án nhanh chóng được điều tra làm rõ, thể hiện sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo Bộ Công an.
Sự phối hợp hiệu quả, chính xác, quyết tâm của các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Hải Phòng, củng cố niềm tin của quần chúng nhân dân.
Chương trình tiếp tục với các tin tức khác, hướng tới kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và 15 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Hôm qua tại thành phố Đà Nẵng, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức hội thao lực lượng phòng cháy chữa cháy quần chúng thành phố Đà Nẵng.
Tham dự hội thao có 36 đội với hàng trăm cán bộ làm công tác phòng cháy và chữa cháy.
Đại diện cho lực lượng phòng cháy và chữa cháy tại các quận quyện, các khu công nghiệp và lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ban tổ chức hội thao đã thiết kế nhiều nội dung thi phù hợp với tình hình thực tế tại thành phố Đà Nẵng.
Gồm chữa cháy trong gia đình, tại khu phố, khu xưởng cùng với nhiều tình huống chữa cháy.
Đây là một dịp để các lực lượng phòng cháy chữa cháy quần chúng được rèn luyện, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm về phòng cháy chữa cháy.
Từ đó nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Với việc huy động sức mạnh tổng hợp của toàn dân trong công tác phòng ngừa cháy nổ, chữa cháy tại chỗ.
Những năm qua, phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy tại các địa phương đã thực sự phát huy hiệu quả.
Từ chỗ xem công tác phòng cháy chữa cháy là nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát.
Người dân đã thấy được trách nhiệm và nghĩa vụ của mình đối với công tác này, tạo nên những chuyển biến tích cực.
Góp phần giảm thiểu nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra, đặc biệt là tại các làng nghề truyền thống. Huyện Ứng.
Hòa, thành phố Hà Nội, địa bàn tập trung hơn 50 làng nghề truyền thống, trong đó có những làng nghề đặc biệt nguy hiểm về cháy nổ.
Điển hình là làng nghề sản xuất tăm hương xã Quảng Phú Cầu.
Hơn 300 cơ sở sản xuất nằm tập trung xen kẽ trong các khu dân cư.
Quá trình sản xuất với nguyên vật liệu chủ yếu là các chất dễ cháy, dễ sinh nhiệt.
Cơ sở vật chất nhà xưởng tạm bợ, thiếu đồng bộ.
Những năm trước đây, cháy nổ thường xuyên xảy ra, gây thiệt hại đáng kể về tài sản đối với các hộ dân.
Thậm chí khi có hỏa hoạn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng khó tiếp cận hiện trường.
Do những bất cập liên quan đến đường giao thông và nguồn nước thiếu hụt.
Các cái hàng hóa nguyên vật liệu để trong nhà thế và lửa trần thì sử dụng.
Thế cho nên cái đấy cũng tiềm ẩn một cái nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Thứ hai là các cái hộ dân mà kinh doanh thì ở trong các ngõ xóm rất hẹp, chật hẹp.
Mà cái bất cập của chúng tôi là vùng nông thôn.
Cho nên là ở đây các xã, các thôn đều có các bục barrier thì ảnh hưởng đến xe chữa cháy vào.
Có những vụ cháy chúng tôi xe chữa cháy đến đầu làng nhưng không vào được.
Thì buộc cán bộ chiến sĩ phải khênh máy bơm chữa cháy để đến nguồn nước để chữa cháy.
Từ thực trạng đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và chính quyền địa phương.
Đã tập trung xây dựng và phát triển đội phòng cháy chữa cháy cơ sở tại từng thôn.
Từng tổ dân phố, các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất.
Từng bước thay đổi nhận thức của người dân, tích cực tham gia vào công tác tự phòng ngừa.
Xem đây là yếu tố quan trọng nhất để đảm bảo an toàn sản xuất kinh doanh cho chính nhân dân.
Thời gian gần đây các hộ dân tại địa phương đã tự trang bị các trang thiết bị chữa cháy.
Bình bọt cứu hỏa, máy bơm nước chữa cháy, đảm bảo khi có sự cố xảy ra.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở có thể chủ động xử lý ngay từ ban đầu.
Không để cháy lan sang các hộ kinh doanh trong khu dân cư.
Tất cả là trang thiết bị nhà tôi sắm đầy đủ hết, phòng bình bọt phụt đấy.
Rồi sau khi trong ngày mà làm hết, khi mà làm là phải quét dọn.
Sạch sẽ, không để tình trạng cháy nổ, rồi điện đóm là phải cắt toàn bộ trước khi làm và sau khi làm.
Các cái phương tiện chữa cháy, nhân dân tự mua sắm máy để phục vụ nông nghiệp nhưng vào chữa cháy được.
Khi có cháy xảy ra một cái thì tất cả đồng chí cho lên xe máy và chở đến tới nơi và dập tắt đám cháy.
Khi báo 114 báo về xe chúng tôi lên tới nơi thì không phải chữa cháy.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền cũng được tiến hành thường xuyên.
Liên tục, đặc biệt đối với người đứng đầu chính quyền địa phương và chủ hộ sản xuất kinh doanh.
Hiệu quả bước đầu của việc huy động sự tham gia của nhân dân vào công tác phòng cháy chữa cháy.
Đã góp phần kiềm chế đáng kể số vụ cháy xảy ra trên địa bàn. Sở Liêm phóng Hà Nội, rồi đại đội.
Hà Nội hiện tập trung hơn 1.350 làng nghề với rất nhiều khó khăn bất cập liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Cần có lộ trình để giải quyết đồng bộ.
Cho tới lúc đó thì việc huy động sự tham gia của người dân vào công tác tự phòng, tự chữa cháy.
Được xem là giải pháp cần thiết và hiệu quả nhất để đảm bảo an toàn sản xuất cho nhân dân địa phương.
Tập đoàn xăng dầu Việt Nam Petrolimex cho biết từ ngày 1 tháng 10 tới đây sẽ triển khai chương trình khuyến mại.
Tri ân khách hàng năm 2016 với tên gọi Ngày Vàng.
Theo đó, 5 ngày thứ bảy trong tháng 10 gồm các ngày mùng 1, mùng 8, 15, 22 và 29.
Khách hàng mua xăng các loại và dầu diesel tại các cửa hàng xăng dầu của Petrolimex.
Sẽ được hưởng.
các khách hàng có thể nhận được mức giảm giá ba trăm linh đồng một lít so với giá bán đẻ niêm yết
Bên cạnh đó, nếu khách hàng sử dụng thẻ để thanh toán khi mua xăng dầu diesel tại các cửa hàng xăng dầu của Petrolimex.
Sẽ được ưu đãi giảm giá 100 đồng một lít so với giá bán lẻ niêm yết trong thời gian từ ngày 1 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 10.
Tuy nhiên, đứng trước nhiều thay đổi về cuộc sống.
Cũng như về khí hậu, nhiều hộ nông dân ở xã Văn Hải, huyện Kim Sơn của tỉnh Ninh Bình.
Đã mạnh dạn chuyển đổi mô hình sản xuất, tập trung vào thủy sản và chăn nuôi.
Những mô hình này đã giúp đời sống của người dân ngày càng ổn định và vươn lên làm giàu bền vững.
Gần 20 hecta đất sản xuất của gia đình ông Trần Văn Thế ở xã Văn Hải, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Thay vì trồng lúa, ông Thế đã mạnh dạn đi học hỏi mô hình nuôi tôm thẻ chân trắng nước ngọt.
Ở miền Nam rồi về áp dụng tại quê nhà.
Nhờ tìm hiểu kỹ lưỡng về con giống, kỹ thuật nuôi trồng, thức ăn và hệ thống máy móc.
Mỗi năm, gia đình ông thu về hàng trăm triệu đồng từ mô hình nuôi tôm kết hợp thả cá.
Thì khi tôi về đây tôi nuôi là nuôi đầu tiên của cái huyện Kim Sơn mình.
Đấy cũng là nuôi là năm ngoái là tôi thả với cái mức độ là mình chưa có vốn để đầu tư.
Thì tôi thả quảng canh, chưa có dùng máy.
Móc cái gì hết. Thì tôi thả lúc bây giờ là 6 vạn ở trong cái ao cũ.
Thì nó được nãi ra đấy, trừ gốc đi là nãi ra khoảng 70-80 triệu.
Đấy, thì từ chỗ đó là toàn huyện là năm nay là bước sang năm nay là nhà nào từ huyện Kim Sơn trở xuống.
Là hầu như những cái người họ nuôi ao cá đây này.

Cũng học theo một mô hình sản xuất khác, anh Luật ở cùng xã đã phát triển mô hình chăn nuôi.
Gia súc gia cầm với 1.000 con gà, 100 con lợn trong trang trại 650 m2.
Thu nhập của gia đình đều đặn hàng chục triệu đồng một lứa nhờ việc xuất bán cho các thương lái.
Đối với những người chăn nuôi trang trại thì phần lớn là đã có những xe của các công ty con giống.
Các thứ người ta về người ta thu mua khi mà gà đến lúc xuất bán.
Còn đối với những người chăn nuôi nhỏ lẻ thì bây giờ thương lái buôn nhỏ lẻ cũng rất nhiều.
Cái việc bán nó cũng không có khó khăn.
Trong tổng số 18 mô hình sản xuất được Hội Nông dân tỉnh Ninh Bình đề xuất.
Có tới 16 mô hình đã phát huy hiệu quả tích cực, giúp đời sống của bà con Văn Hải được cải thiện đáng kể.
Có một cái thực tế là những cái diện tích đất mà để sản xuất lúa.
Thì bà con có tổng kết và đánh giá là có một số diện tích là kém hiệu quả.
Thế và rất đông cái hội viên nông dân có nhu cầu chuyển đổi sang một cái loại hình mới, một số cái mô hình mới.
Có những mô hình đã nâng cái năng suất, nâng cái hiệu quả kinh tế gấp 2, thậm chí là.

Việc là cấy lúa.
Từ việc chuyên canh về lúa.
Hiện tại, bà con Văn Hải đã kết hợp cả nuôi cá, nuôi tôm. Đối với nhiều độc giả.
Có một tình tiết ít ai biết là quá trình chạy trốn, Doãn Trung Dũng định tự sát.
Đối tượng biết rằng mình đang bị truy nã đặc biệt và nếu bị bắt sẽ bị xử tử hình.
Trước khi tự tử, Dũng còn dự tính sẽ tiếp tục sát hại hai chủ nợ đã dồn hắn đến đường cùng.
Trên báo Công an Nhân dân cũng đăng tải cuộc hỏi cung đầu tiên của Thiếu tướng Hồ Sĩ Tiến với kẻ thù ác.
Quý vị xem trên trang 5 báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Anh Khương à, từ trước tới nay thì các bạn trẻ luôn thích những món ăn đường phố như là ốc nè, bánh bao rồi đặc biệt là chân gà, đúng không anh Khương?
Vâng, đúng ạ, và trên rất nhiều tuyến phố của thành phố Hà Nội cũng như nhiều địa phương khác thì món chân gà thì đã được nhiều các chủ cơ sở bày bán và được giới trẻ rất là ưa chuộng.
Và bây giờ thông tin sau đây được đăng tải trên báo Đời sống và Pháp luật sẽ không khỏi khiến anh Cương cũng như là tất cả các bạn trẻ.

sẽ phải giựt mình
Theo báo này, nhiều lô chân gà đông lạnh tạm nhập nhưng không tái xuất, thậm chí có từ 40 năm trước vẫn đang được bày bán ở Việt Nam.
Khi mở những bao tải chứa chân gà ra, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc, thậm chí làm chóng mặt và ngạt thở người đứng gần.
Tuy nhiên, chỉ cần rã đông và làm vài thủ thuật, mùi hôi sẽ biến mất và thay vào đó sẽ là những chiếc chân gà tươi ngon bắt mắt.
Và ai biết được người tiêu dùng sẽ phải gặp phải những vấn đề gì khi ăn những chiếc chân gà hàng chục năm tuổi này.
Tình trạng xe quá tải mới được chấm dứt.
Anh Cương có thấy là vấn đề ô nhiễm môi trường trong thời gian qua diễn biến rất là phức tạp.
Từ ô nhiễm nguồn nước đến ô nhiễm môi trường khói bụi ảnh hưởng rất lớn đến môi trường cũng như là cuộc sống và sức khỏe của người dân.
Mặc dù thì thời gian qua cơ quan chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm.
Nhưng tình trạng này vẫn xảy ra và tiếp diễn tại một số địa phương và có những nơi tồn tại trong suốt một thời gian dài.
Khiến người dân rất bức xúc.
Vâng, đúng như chị Thúy nói, như tình trạng tương tự đang diễn ra ở một địa phương của tỉnh Ninh Bình.
Người dân ở đây thì đang phải chịu đựng ô nhiễm suốt gần 10 năm nay và hàng ngày phải sống trong cảnh bụi bẩn phủ kín nhà.
Nhà thì phủ kín bạt, người dân thì phải đeo khẩu trang khi trời sáng.
Nỗi kinh hoàng mỗi khi phải tham gia giao thông là tất cả những gì mà người dân tại phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình phải gánh chịu.
Mà không biết kêu ai và ai là người đứng ra giải quyết những nỗi khổ này.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận về thực tế tại đây.
Phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp.
Có hàng chục mỏ khai thác vật liệu, quặng và đất đá.
Các mỏ này thông với tuyến quốc lộ 12B, mỗi ngày có hàng nghìn lượt xe tải nặng chạy qua đây.
Khói bụi bay mù mịt, xe chạy tốc độ cao, bạt che phủ không kín khiến đất đá rơi vãi.
Tuyến đường này trở thành nỗi khiếp sợ của người dân nơi đây, cũng như những người phải lưu thông trên tuyến quốc lộ này.
Các doanh nghiệp chạy thì hầu như là không che bạt mà cũng không ấy gì cả.
Nói thật là dân ở đây người ta bức xúc nhiều mà độc hại cũng nhiều.
Bụi bặm, gia đình ở đây ai cũng đây, nhà nhà đóng cửa.
Chứ nói thật là dân ở đây thì cũng chẳng giàu có gì đâu nhưng mà phải chịu nhiều.
Đây có từ đây đến cái chỗ kia là hai cái cửa mỏ mà các doanh nghiệp ra.
Mặc dù đoạn quốc lộ này là đường nội thành, nhưng các phương tiện không tuân thủ luật giao thông.
Cho xe chạy rất nhanh, cuốn bụi mù mịt.
Người dân sống ven quốc lộ này không dám mở cửa, phải dùng bạt để che chắn.
Và đeo khẩu trang suốt cả ngày.
Trời nắng thì mù mịt, trời mưa thì nhầy nhụa.
Đã rất nhiều đơn kiến nghị gửi đến các cấp nhưng đã hơn 10 năm nay không có biện pháp giải quyết nào.

Đây là kiến nghị rất nhiều rồi nhưng mà nói thật là người ta cũng không giải quyết.
Nhà em ở đây rất là khổ vì bụi bặm, sáng nào dậy là một ngày em phải lau nhà đến 3 lần.
Mà con cái ở đây là thường xuyên bị viêm phổi.
Nói thẳng là như vậy, mà nhà em ở ngay đầu mỏ đây rất là vất vả các anh ạ.
Thường xuyên quét đường suốt ngày em quét mà lúc nào cũng vậy.
Quanh đi quẩn lại chỉ có việc lau chùi mà rất là vất vả.
như dân chúng em bây giờ là thật sự là cũng không muốn
Giờ là thật sự là cũng không muốn, kể cả bọn em được hưởng tiền môi trường, chúng em cũng không muốn là chở đất như thế này nữa.
Mỗi xe từ mỏ đất đá ra ngoài đường đều được chất cao hết mức có thể.
Nhiều xe cố gồng mình để di chuyển như thế này, nhưng xem như chuyện bình thường.
Lái xe chỉ đua khối lượng, số chuyến, còn tốc độ rơi vãi không cần quan tâm.
Khi đoàn phóng viên của INTV có mặt để tác nghiệp tại hiện trường.
Thì số xe này quay đầu, nhiều xe không chạy nữa, đứng chờ, xe trong mỏ không ra đường.
Nhưng khi đoàn phóng viên đi khỏi thì lại ùn ùn nối đuôi nhau ầm ầm trên đường.
Mong rằng tỉnh Ninh Bình cần có biện pháp đồng bộ để giải quyết vấn đề này.
Sao cho vừa phục vụ tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế, đồng thời đi đôi với an sinh xã hội.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 27 tháng 9, làm chết 20 người, bị thương.